Trước làn sóng SARS-CoV-2 đang gia tăng mạnh mẽ, chính phủ Áo bắt đầu thực hiện lệnh phong tỏa.
Đối với những người chưa tiêm vaccine từ ngày 15 tháng 11 để ngăn chặn đợt lây nhiễm nghiêm trọng nhất.
Kể từ dịch COVID-19 bùng phát. Reuters đưa tin Thủ tướng Áo Alexander Schallenberg hôm Chủ nhật.
Thông báo từ ngày 15 tháng 11, nước này áp biện pháp phong tỏa trên toàn quốc đối với những người.
Chưa tiêm vaccine COVID-19. Áo trở thành quốc gia đầu tiên tại châu Âu áp đặt lệnh phong tỏa đối.
Với những người chưa tiêm vaccine COVID-19 nhằm ngăn chặn làn sóng dịch bệnh mới đang có nguy cơ.
Khiến hệ thống y tế quá tải. Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Schallenberg nhấn mạnh tình hình.
Dịch COVID-19 đang diễn biến rất nghiêm trọng, do đó biện pháp phong tỏa trên là cần thiết.
Theo biện pháp này, những người chưa tiêm vaccine hiện chiếm khoảng 1/3 dân số sẽ không được.
Rời khỏi nhà trừ trường hợp cần thiết. Việc này sẽ giảm nguy cơ lây lan dịch.
COVID-19 từ những người chưa tiêm chủng, Thủ tướng Schallenberg cho hay.
Theo đó, những người trên 12 tuổi chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín hoặc mới khỏi bệnh gần đây.
Sẽ không được ra khỏi nhà, ngoại trừ đi mua đồ thiết yếu, tập thể dục hoặc có các lý do về y tế.
Thông báo này được đưa ra trong bối cảnh quốc gia thành viên Liên minh châu Âu này.
Ghi nhận số ca mắc mới cao kỷ lục. Áo là một trong quốc gia có tỷ lệ nhiễm COVID-19.
Cao nhất tại châu Âu với tỷ lệ mắc bệnh trong 7 ngày qua là.
815 trên 100.000 người. Hiện khoảng 65% trong tổng dân số 9 triệu người tại Áo đã tiêm phòng.
Vaccine COVID-19, mức thấp nhất tại khu vực Tây Âu. Trong khi đó, số ca mắc mới cao chưa từng có.
Được ghi nhận ngày 13 tháng 11 vừa qua với hơn 13.000 trường hợp.
Bộ trưởng Y tế cho biết trong 10 ngày đầu thực hiện phong tỏa sẽ tiến hành kiểm tra ngẫu.
Nhiên các khu vực. Sau đó, cơ quan chức năng sẽ đánh giá tình hình để có sự điều chỉnh phù hợp.
Cảnh sát Áo sẽ giám sát chặt chẽ việc tuân thủ các biện pháp hạn chế.
Và người vi phạm sẽ phải đối mặt với hình phạt nặng nề. Theo Bộ trưởng Nội vụ Áo,
Cảnh sát kiểm tra kỹ lưỡng và phạt mức phạt tối đa có thể lên tới 1.450 euro.
Tương đương với 1.660 USD nếu người dân vi phạm biện pháp phong tỏa.
Trước đó, hôm 14 tháng 11, Đức đã xếp Áo vào danh sách khu vực có nguy cơ cao về dịch COVID-19.
Bộ trưởng Y tế Đức cho biết, việc phân loại này đồng nghĩa hành khách đến từ Áo khi nhập cảnh.
Vào Đức phải trải qua quy trình cách ly nếu họ chưa được tiêm vaccine COVID-19.
Hoặc không phải là bệnh nhân đã bình phục sau khi nhiễm covid mười chín.
Tuần trước, chính phủ Áo thông báo chỉ những người đã tiêm vaccine ngừa COVID-19 và đã khỏi bệnh.
Mới được phép tới nhà hàng, khách sạn và các địa điểm văn hóa.
Trước tình hình cơn ác mộng COVID-19 đang tái diễn mạnh mẽ trở lại châu Âu.
Chuyên gia cho rằng nhiều yếu tố kết hợp như tỷ lệ tiêm chủng thấp, hiệu quả vaccine giảm dần.
Và tâm lý chủ quan của người dân khiến những ngày đen tối nhất đang trở lại lục địa già.
Tại nhiều thành phố châu Âu.
Đại dịch lúc này dường như chưa từng tồn tại, nhưng những ngày này có thể sẽ là những ngày êm đềm cuối cùng.
Trong lúc một làn sóng Covid-19 nữa đang chuẩn bị quét qua châu Âu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, số ca mắc và số ca tử vong khắp lục địa già đã tăng lần lượt 7%
Và hơn 10% trong tuần qua, khiến đây là khu vực duy nhất trên thế giới có hai chỉ số này đang tăng.
Gần 2/3 số ca mắc mới toàn cầu, khoảng 1,9 triệu ca, là ở châu Âu.
Dù vậy, số ca nhập viện và tử vong ở đây nói chung là thấp hơn nhiều.
So với một năm trước, ngoại trừ ở Trung Âu và Đông Âu.
Hai vùng có độ phủ vaccine thấp hơn đáng kể.
Do biện pháp phòng dịch ở mỗi nước khác nhau, khó có thể đưa ra kết luận chung cho cả lục địa.
Nhưng các chuyên gia đồng ý rằng nguyên nhân gây ra làn sóng hiện tại là sự kết hợp của tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Hiệu quả vaccine giảm dần ở những người tiêm sớm cùng tâm lý chủ quan của người dân.
Sau khi chính quyền nới lỏng trong mùa hè.
Độ phủ tiêm chủng của châu Âu cao nhất ở miền Nam.
Với Bồ Đào Nha, Manta và Tây Ban Nha có tỷ lệ tiêm đủ hai mũi cho hơn 80% người dân.
Trong khi Italia cách không xa phía sau với tỷ lệ 73.
Những nước trên cũng có số ca mắc mới trung bình mỗi ngày trong một tuần trở lại.
Thấp nhất trong cả châu Âu, với tỷ lệ 100 ca trên 1 triệu người.
Nhưng con số này đang tăng dần, thậm chí là tăng mạnh ở những nơi có độ phủ vaccine thấp.
Tại Trieste, Italy, thành phố từng nổ ra nhiều cuộc biểu tình lớn hồi tháng 10.
Để phản đối yêu cầu trình chứng nhận tiêm chủng.
Hoặc xét nghiệm âm tính để được vào nơi làm việc.
Số ca mắc mỗi ngày đã tăng hơn gấp đôi.
Chúng ta đã trở lại những ngày đen tối của đại dịch.
Người phụ trách một phòng chăm sóc tích cực tại Trieste, nói hồi tuần trước.
Sau khi các ca nhập viện ở đây bùng nổ.
Trong số ấy là người chưa tiêm chủng và hầu hết liên quan trực tiếp tới các vụ biểu tình.
Hà Lan, Pháp và Đức, ba nước có độ phủ tiêm chủng chỉ thấp hơn những nước đi đầu một vài điểm phần trăm.
Cũng bắt đầu chứng kiến số ca mắc gia tăng.
Dù có 73% dân số đã tiêm chủng đầy đủ.
Hà Lan phải phong tỏa một phần trong 3 tuần từ ngày 13 tháng 11.
Sau khi số ca mắc mới lập kỷ lục.
Quán bar, nhà hàng và cửa hàng thiết yếu phải đóng cửa từ 22 giờ.
Dịch vụ không thiết yếu sẽ ngưng hoạt động từ 18 giờ.
Các buổi gặp gỡ ở nhà riêng chỉ được đón tối đa 4 khách.
Từng là nước nới lỏng đa số các biện pháp giới hạn trong mùa hè.
Hà Lan hiện ghi nhận trung bình 609 ca mắc mới trên 1 triệu người mỗi ngày trong một tuần trở lại.
Điều này khiến chính phủ phải quay lưng lại với cam kết dỡ bỏ mọi quy định giới hạn.
Vào cuối năm.
Ở Pháp, gần 69% dân số đã tiêm chủng đầy đủ.
Từ mùa hè, Pháp yêu cầu người dân đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Xuất trình thẻ xanh COVID-19 khi vào nhà hàng, quán bar, lên máy bay hoặc tàu điện đường dài.
Dù vậy, ca mắc mới ở Pháp vẫn tăng ở mức hai con số mỗi tuần trong suốt một tháng.
Tổng thống Pháp cho biết, từ ngày 1 tháng 12, người dân từ 65 tuổi trở lên.
Và người trong nhóm rủi ro chưa tiêm mũi tăng cường sẽ không còn được cấp thẻ xanh y tế.
Đồng thời, chương trình tiêm mũi nhắc lại sẽ được mở rộng cho người từ 50 tuổi trở lên.
Đức, nơi 66,5% người dân tiêm đầy đủ, đang đứng trước bờ vực làn sóng thứ tư.
Và có thể là làn sóng nghiêm trọng nhất.
5 ngày qua, Đức chứng kiến tỷ lệ ca mắc mới mỗi ngày chạm mức cao nhất trong 2 năm trở lại.
Với 48.640 ca mắc mới vào ngày 12 tháng 11.
Lãnh đạo cơ quan kiểm soát dịch bệnh ở Đức cảnh báo các phòng chăm sóc tích cực.

Áp lực chưa từng có.
Các bang chịu ảnh hưởng nặng nề nhất cũng đang cân nhắc lệnh phong tỏa.
So với phần lớn Tây Âu, Áo có tỷ lệ tiêm chủng thấp nhất.
Và tỷ lệ ca mắc mới cao nhất, hơn 1.000 ca trên 1 triệu người trên ngày.
Từ ngày 15 tháng 11, Áo chính thức áp lệnh phong tỏa đối với người chưa tiêm chủng.
Ở hai vùng chịu ảnh hưởng nặng nề nhất và có thể đưa ra quy định tương tự trên phạm vi toàn quốc.
Áo, Thụy Sĩ và Đức có tỷ lệ người chưa tiêm chủng cao nhất Tây Âu.
Nhưng nguyên nhân cụ thể không rõ ràng.
Các nước ở miền Nam châu Âu như Italy hoặc Tây Ban Nha, làn sóng COVID-19 ở ba nước này đến nay đều tương đối nhẹ.
Trong khi đó, tại miền Trung Âu và Đông Âu, các yếu tố như sự nghèo túng.
Giáo dục y tế yếu kém, tin giả và thái độ hoài nghi chính quyền.
Đã khiến tỷ lệ tiêm chủng ở hai vùng này ở mức thấp nhất châu Âu.
Vì thế, trong số 10 nước có tỷ lệ tử vong vì COVID-19 mỗi ngày cao nhất EU.
Có tới 9 nước ở Trung và Đông Âu.
Trong các nước Trung và Đông Âu, Romania và Bulgaria có tỷ lệ tử vong vì COVID-19 cao nhất.
Ở mức 22 người trên 1 triệu dân, cao hơn 30 lần so với Pháp, Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha.
Bất chấp lượng vaccine dồi dào, tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ ở Romania và Bulgaria.
Thấp nhất trong 27 nước EU, lần lượt chỉ là 34,5% và 23,4%.
Cả hai nước nói trên gần đây phải siết chặt hơn nữa biện pháp chống dịch.
Trong khi Latvia, một nước cũng có tỷ lệ tiêm chủng thấp, đã phải phong tỏa 4 tuần từ giữa tháng 10.
Cộng hòa Séc.
Slovakia và Nga cũng phải siết chặt giới hạn chống dịch.
Tại Tây Âu, câu hỏi lúc này là liệu các nước trong khu vực này có thể kiểm soát làn sóng trước mắt.
Mà không cần ban bố lệnh phong tỏa toàn diện hay không.
Theo các chuyên gia, câu trả lời nhiều khả năng là có.
Nhưng mấu chốt nằm ở các biện pháp giãn cách xã hội, lệnh đeo khẩu trang và bắt buộc tiêm chủng.
Nếu một trong những phương diện này yếu kém, chúng ta sẽ phải chứng kiến tình hình như những gì đã xảy ra.
Ở nhiều nước châu Âu.
Một giáo sư miễn dịch học thuộc Đại học Padua của Ý cho biết.
Hans Kluge, giám đốc WHO của khu vực châu Âu, tuần trước từng yêu cầu nhà chức trách các nước.
Cần đẩy nhanh triển khai tiêm chủng, bao gồm tiêm cho trẻ em và mũi tiêm nhắc lại cho nhóm rủi ro.
Đa số người nằm viện và tử vong vì COVID-19 hiện nay là người chưa tiêm chủng đầy đủ, ông nói.
Vaccine đã làm được những gì chúng hứa hẹn, ngăn ngừa bệnh nặng và đặc biệt là giảm ca tử vong.
Ông Klose nhận định.
Nhưng chúng chỉ là vũ khí mạnh nhất.
Nếu được dùng kết hợp với các biện pháp phòng ngừa. Theo ông Kluge, nếu được áp dụng đúng đắn và thống nhất.
Các biện pháp phòng ngừa sẽ cho phép mọi người tiếp tục cuộc sống bình thường.
Ông ước tính 200.000 người có thể sẽ được cứu sống nếu 95% dân số châu Âu đeo khẩu trang.
Các biện pháp phòng ngừa không những không tước đoạt quyền tự do của con người mà còn bảo đảm các quyền đó.
Ông Klose kết lời.